Trước vấn đề ô nhiễm môi trường đang ngày càng nhức nhối, sáng nay tại Hà Nội, Cục Văn hóa Cơ sở thuộc Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Đã tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tác tranh cổ động, tuyên truyền về bảo vệ môi trường.
Góp phần nâng cao nhận thức của người dân trong việc xây dựng nếp sống văn minh, xanh, sạch đẹp.